Lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội các cấp phải gắn bó mật thiết với người dân.
Để hỗ trợ người dân hiểu, sử dụng được các dịch vụ công trực tuyến.
Và giúp người dân hiểu được lợi ích như thế nào khi sử dụng các dịch vụ này.
Đây là chỉ đạo của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi gặp mặt kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
mười tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm mười chín tháng tám năm hai nghìn hai mươi
Và đón mừng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Diễn ra vào ngày hôm qua 12 tháng.
Chặng đường hơn 76 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Vẫn luôn giữ vững phẩm chất người công an cách mạng, từ nhân dân mà ra, vì nhân dân phục vụ.
Khắc phục mọi khó khăn, gian khổ, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, nhân dân giao phó.
Tại lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân vừa qua.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã vinh dự đón nhận danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân do Chủ tịch nước phong tặng.
Chúc mừng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định đây là sự ghi nhận xứng đáng của Đảng, Nhà nước.
Đối với những chiến công, thành tích mà lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Đã có nhiều đóng góp vào sự nghiệp cách mạng, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
và thành tích chung của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam qua các thời kỳ.
Trong giai đoạn hiện nay, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh đến những đóng góp quan trọng.
Của lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Trong việc triển khai thực hiện song hành hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân với triển khai thực hiện luật cư trú sửa đổi.
Góp phần thay đổi phương thức quản lý từ thủ công sang quản lý điện tử.
Phục vụ xây dựng chính phủ số, nền kinh tế số, xã hội số.
Cơ bản là nhân dân và cấp ủy chính quyền là rất đồng tình ủng hộ cái lực lượng quản lý hành chính.
Theo một cái tâm sự chung là mới thấy lại cái hình ảnh người cảnh sát khu vực ở trong lòng dân.
Báo cáo với các đồng chí, thực sự là lay động đối với cả.
Tầng lớp xã hội, đối với nhân dân khi người chiến sĩ của lực lượng quản lý hành chính.
Đã có rất nhiều sáng tạo, nâng cấp các cái thiết bị.
Thế rồi anh em mới làm ngày làm đêm để chúng ta đã cấp được trên 68 triệu cái căn cước công dân.
Cho gắn chip điện tử và chúng ta đã cấp được đủ cái mã định danh cho người dân từ khi sinh ra.
Báo cáo các đồng chí là đây có thể nói là những cái bước tiến rất là quan trọng.
Để chúng ta đáp ứng được.
Cách mạng 4.0.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng nhấn mạnh đến những kết quả bước đầu.
Khi triển khai đề án 06 để phát triển dữ liệu dân cư vào chuyển đổi số.
Toàn bộ gần 1 triệu các cháu đăng ký thi đại học năm nay của bên Bộ Giáo dục.
Là đăng ký online, xác thực qua cái định danh.
Là bố mẹ và các cháu không phải lũ lượt đi xếp hàng ở tại các cái điểm đăng ký hồ sơ.
Trong khi đăng ký hồ sơ giấy.
Bị sai sót lại phải quay lại.
Nhưng mà chúng ta đăng ký ở trên mạng.
Sai sót hay gì thì đính chính ở trên mạng được ngay.
Và từ giờ đến cuối năm.
Theo cái chương trình của đề án 06.
Thì chúng ta sẽ tiếp tục là cung cấp các cái dịch vụ liên thông cho xã hội.
Ở đây nó có cả cái việc ấy chúng ta sẽ xác thực các cái số điện thoại trong của năm nhà mạng. Đấy.
Và cái tình trạng là dùng sim rác để đe dọa khủng bố, lừa đảo thế rồi.
Chào bán hàng gây mất trật tự an.
Toàn xã hội thì chúng ta cơ bản sẽ được kiểm soát.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân thuộc Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Đã được phong tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc các hạng nhất, nhì, ba.
Vì đã có thành tích trong triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án sản xuất cấp và quản lý căn cước công dân.